Nhằm cụ thể hóa chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 phối hợp với Ban Dân vận Tỉnh ủy Quảng Bình tổ chức tuyên truyền Luật Cảnh sát biển Việt Nam nhân ngày Pháp luật Việt Nam ngày 9 tháng.
Lực lượng chức năng đã tuyên truyền luật cảnh sát biển Việt Nam cho hơn 400 bà con nhân dân, ngư dân của hai xã.
Tiến hành cấp phát tài liệu và tờ rơi tuyên truyền về tác hại của ma túy, trao tặng 100 lá cờ Tổ quốc, 100 phao tròn cho bà con tại khu neo đậu tàu thuyền.
Đây là hoạt động nhằm góp phần nâng cao nhận thức, ý thức cho bà con ngư dân trong quá trình đánh bắt trên biển, đồng thời giúp cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân hiểu sâu sắc hơn về vị trí, vai trò, chức năng nhiệm vụ, thẩm quyền của lực lượng cảnh sát biển trong việc bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia trên biển.
cảnh sát biển trong quá trình đánh bắt trên biển